Tin an ninh trật tự, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đang phối hợp với các đơn vị khác.
Truy bắt nhóm thanh thiếu niên có hung khí vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tấn công người thi hành công vụ rồi bỏ trốn trong đêm ngày 18 tháng 11.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 18 tháng 11.
Tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát giao thông và trật tự công an huyện Hòa Vang.
Làm nhiệm vụ trên tuyến đường ADB 5 thuộc xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy với tốc độ cao có dấu hiệu nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, cả nhóm lập tức quay đầu tăng ga bỏ chạy.
Riêng đối tượng Lê Văn Diện sinh năm 2007, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Khi gặp phải sự ngăn cản của tổ tuần tra đã cố tình dồ ga đâm thẳng.
Vào các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ nhằm thoát thân.
Với tinh thần kiên quyết chấn áp tội phạm, lực lượng làm nhiệm vụ đã nhanh chóng triển khai.
Đội hình truy đuổi, khống chế và bắt giữ được Diện.
Kiểm tra trên người và phương tiện của Diện, tổ tuần tra kiểm soát thu giữ một thanh đoàn kiếm dài 1 mét.
Diện khai nhận cùng với 7 thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí đi tìm một nhóm thanh niên khác.
Trên địa bàn để giải quyết mâu thuẫn.
Cũng với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Văn Huân trú tại huyện Đông Hưng.
Vừa bị công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó tối ngày 15 tháng 11, sau khi uống bia, Huân điều khiển xe mô tô từ thành phố Thái Bình.
Về thị trấn Đông Hưng đến quốc lộ 10 đoạn thuộc địa phận xã Đông Hợp.
Thì gặp tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Điều khiển xe mô tô tông thẳng vào lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Khiến một đồng chí cảnh sát giao thông bị hất văng xuống đường.
Phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đào Đức Kiểm trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận.
Ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi trốn thuế.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long.
Có ngành nghề kinh doanh chính là xây dựng nhà các loại.
Hoạt động từ năm 2008 đến nay.
Công ty do Đào Đức Kiểm quản lý điều hành.
Và Kiểm đã chỉ đạo kê khai khống doanh số đầu vào quý 3 năm 2023.
Để trốn đóng số tiền thuế hơn 1,1 tỷ đồng.
Khám xét trụ sở công ty tại đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm, cơ quan công an đã thu giữ được.
Một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Phùng Văn Hào.
Chu Văn Hiếu cũng trú tại thành phố Hà Nội, Phạm Trọng Thể.
Trú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh phát hiện.
Nhiều tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Trong một căn nhà thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Do ba đối tượng Hào, Hiếu Thể cùng với Huỳnh Minh Thuận.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đang ở.
Vật chứng thu giữ là 23 hồ sơ cho vay viết tay.
Cùng với khoảng 2.000 tờ rơi quảng cáo cho vay.
Nhiều thẻ căn cước công dân và một số vật chứng khác.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai.
Đã cho hơn 100 lượt người trên địa bàn một số huyện.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vay từ đầu năm 2023 đến nay.
Với số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất khoảng 438% một năm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết hiện có một số đối tượng.
Giả mạo nhân viên trung tâm.
Các trung tâm đăng kiểm để gọi điện đến các chủ xe.
Thông báo là ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định và phải gia hạn.
Các đối tượng yêu cầu người dân chuyển một khoản phí nhất định.
Rồi tiến hành chiếm đoạt số tiền đó.
Thủ đoạn cụ thể của các đối tượng như thế nào?
Phóng sự sau đây sẽ thông tin chi tiết tới quý vị.
Theo đó, các đối tượng giả mạo nhân viên trung tâm đăng kiểm.
Gọi tới các chủ xe, thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Và phải gia hạn đăng kiểm, yêu cầu nộp khoản phí 100.000 đồng.
Nếu chủ phương tiện tin tưởng và làm theo hướng dẫn.
Các đối tượng giả mạo sẽ gửi phiếu xác nhận gia hạn về.
Qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Vì số tiền ít nên chủ phương tiện ô tô chủ quan.
Sẵn sàng chuyển khoản cho đối tượng.

Tâm đăng kiểm thì họ có nói là xe ô tô của nhà mình thì đã hết hạn đăng kiểm và cần.

thuộc diện được ra hạn kiểm định
Thì rất là tiện nên là mình đã chuyển khoản cho người đó. Trên thực.
Tế, Cục Đăng kiểm Việt Nam.

với dân khi có thể ra hạn kiểm định

Được gia hạn kiểm định. Chủ xe có thể tra.

nó là hành vi vi pháp luật và theo quy định của pháp luật

và đó là hành vi lừa đảo
Vi phạm pháp luật. Và theo quy định của pháp luật thì đây là hành vi sử dụng hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản và đó là hành vi lừa đảo. Vì vậy là những cái người thực hiện hành vi này dù chỉ thu ở mức một.
Thì cũng đã là có hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện nay, khi lực lượng chức năng càng siết lại hoạt động đăng kiểm.
Thì các hành vi gian dối liên quan đến đăng kiểm càng xuất hiện nhiều.
Với thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Bởi vậy, người dân càng cần thận trọng khi nhận được các cuộc gọi lạ.
Yêu cầu chuyển khoản để tránh tiền mất không đáng có.
Một thông tin đáng chú ý khác, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Vừa có công văn yêu cầu các đơn vị trực thuộc tăng cường thực hiện.
Các giải pháp tham gia ổn định quan hệ lao động.
Trong đó triển khai thiết thực hiệu quả các hoạt động.
Chăm lo cho đoàn viên, người lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Năm 2024, đảm bảo mọi đoàn viên người lao động đều có Tết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu các đơn vị tập trung.
Thực hiện hỗ trợ đoàn viên người lao động bị giảm thời gian làm việc.
Mất việc làm do doanh nghiệp bị cắt giảm đơn hàng.
Đảm bảo đúng thời gian, đúng quy định, không để sót đối tượng.
Đủ điều kiện hỗ trợ.
Đặc biệt, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu công đoàn.
Cấp trên cơ sở chỉ đạo, hướng dẫn, hỗ trợ công đoàn cơ sở.
Chủ động tham gia, đề xuất với người sử dụng lao động xây dựng.
Công khai phương án kế hoạch trả lương thưởng Tết trước ngày.
Nghỉ Tết Nguyên đán ít nhất 20 ngày, giám sát việc thực hiện.
Trả lương, thưởng Tết, điều kiện làm việc, thời gian làm việc.
Thời gian nghỉ ngơi, làm thêm giờ, đảm bảo quyền lợi thỏa đáng.
Cho đoàn viên người lao động tăng ca, làm thêm giờ, làm việc.
Trong dịp Tết.
Kính thưa quý vị, do thời tiết xấu trên biển, gió giật mạnh.
Và diễn biến phức tạp, ngày 18 tháng 11, cảng vụ hàng hải.
Tỉnh Kiên Giang đã yêu cầu tàu thuyền tạm ngưng hoạt động.
Để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Các tuyến tàu phà tạm ngưng hoạt động gồm Rạch Giá, Hà Tiên.
Đi Phú Quốc, Nam Du và ngược lại. Đại diện các hãng tàu phà cho biết.
Từ ngày 18 tháng 11 đã thông báo đến các đại lý hành khách.
Để hành khách chủ động công việc và thời gian, đồng thời trả lại.
Tiền vé hoặc dời sang chuyến sau khi tàu hoạt động trở lại.
Trước đó, ngày 17 tháng 11, chuyến tàu quốc tế chở hơn 4.000 khách.
Đến tham quan nghỉ dưỡng đã không thể cập cảng Phú Quốc vì thời tiết xấu.
Dự báo thời tiết Kiên Giang trong hôm nay, vùng biển Rạch Giá Phú Quốc.
Và Thổ Châu có mưa, mưa rào nhiều nơi, có nơi mưa vừa mưa to.
Gió đông và đông bắc giật cấp 5, có lúc giật cấp 6, cấp 7.
Sóng cao từ 1,7 đến 2 mét, biển động.
Trong cơn dông đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, từ trung tuần tháng 9 năm 2023 đến nay.
Thành phố đã phát hiện 63 ca mắc đậu mùa khỉ, tất cả là nam giới.
Trong đó 70% có quan hệ tình dục đồng giới và 60% nhiễm HIV.
Hiện đã có 35 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh và hết thời gian cách ly điều trị.
Theo thống kê của Viện Pasteur tp Hcm, thì khu vực phía Nam đã phát hiện 74 ca mắc đậu mùa khỉ.
Để tăng cường giám sát và phòng chống bệnh đậu mùa khỉ.
Trong các nhóm nguy cơ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm triển khai thêm các hoạt động.
Nhằm tăng cường giám sát và phòng chống bệnh đậu mùa khỉ tại thành phố trong 2 tháng cuối năm 2021.
Với sự hỗ trợ của Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Bệnh tật Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Theo đó, tất cả các trường hợp đang sử dụng dịch vụ phòng chống HIV.
Bao gồm cả tư vấn xét nghiệm, điều trị methadone, điều trị ARV.
Điều trị dự phòng trước phơi nhiễm, điều trị dự phòng sau phơi nhiễm.
Đều được sàng lọc các triệu chứng nghi ngờ đậu mùa khỉ.
Những trường hợp nghi ngờ sẽ được chỉ định làm xét nghiệm chẩn đoán.
Những trường hợp đã có xét nghiệm xác định sẽ được đánh giá tình trạng lâm sàng.
Và phân tuyến điều trị phù hợp.
Với mong muốn hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Luông ở quận 6, thành phố Hồ Chí Minh đã có thư ngõ.
Gửi các đơn vị xin không nhận hoa và quà trong dịp kỷ niệm.
Ngày Nhà giáo Việt Nam ngày
Trong thư, thầy Đinh Phú Cường, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Luông viết.
Hàng năm, cứ đến ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng.
Nhà trường nhận rất nhiều lẵng hoa và bánh kem chúc mừng.
Tuy nhiên, số hoa và bánh này chỉ dùng một ngày thì lại bỏ, rất phí phạm.
Năm nay, do tình hình kinh tế có nhiều khó khăn sau đại dịch.
Qua thư ngõ này, nhà trường kính mong quý doanh nghiệp, quý cha mẹ học sinh.
Thay vì tặng hoa, bánh kem thì xin đổi qua hình thức.
Bằng cách tặng.
Thẻ bảo hiểm y tế học sinh để nhà trường phát cho những học sinh khó khăn của trường.
Thầy Cường chia sẻ.
Ngay lập tức, thông tin trên đã nhận được vô vàn lời khen từ cộng đồng.
Chỉ trong vài ngày phát động, không chỉ có 89 thẻ cho 89 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mà nhà trường đã nhận được gần 300 thẻ bảo hiểm y tế, tương đương với hơn 150 triệu đồng.
Với những việc làm ý nghĩa đó, Ngày Nhà giáo Việt Nam năm nay.
Không khí những buổi học tại ngôi trường này cũng trở nên ấm áp hơn.
Không chỉ là tình cảm của học sinh dành cho thầy cô mà còn bởi những yêu thương.
Những hành động thiết thực của thầy cô đối với học sinh của mình.
Ngày 18 tháng 11, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 110.
Năm ngày thành lập trường.
Ôn lại truyền thống, bà Nguyễn Thị Hồng Chương, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Chia sẻ, thành tích đạt được của nhà trường trong những năm qua không chỉ là thành quả của quá trình lao động.
Học tập miệt mài của thầy.
Và trò mà còn là sự đồng hành, ủng hộ của phụ huynh.
Học sinh và các tổ chức chính trị xã hội.
Thời gian tới, tập thể ban giám hiệu nhà trường cùng các thầy cô giáo nỗ lực hơn nữa.
Để xứng đáng với niềm tin của các cấp lãnh đạo, nhân dân thành phố.
Mở đầu sẽ là thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, 8 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Mạng viễn thông, mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 15 tháng 11, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện Bắc Quang, công an thành phố Hà Giang.
Đồng loạt tấn công bắt quả tăng, đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang.
Và huyện Bắc Quang để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ 13 điện thoại di động.
viên nén, 22 túi nhỏ bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng, nhiều giấy vay tiền và sổ.
Ghi nhiều chữ số cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán.
Số lô số đề hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ đầu khoảng năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Và đến nay ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Với hành vi trốn thuế, đối tượng Đào Đức Kiểm trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long có hành nghề kinh doanh chính.
Là xây dựng nhà các loại, hoạt động từ năm 2008 đến nay.
Công ty do Đào Đức Kiểm quản lý, điều hành và Kiểm đã chỉ.
Đạo kê khai khống doanh thu đầu vào quý 3 năm 2020 để trốn đóng số tiền thuế hơn 1,1 tỷ đồng.
Khám xét trụ sở công ty tại đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Cơ quan công an đã thu giữ được một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc vẫn đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị này đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Phùng Văn Hào, Chu Văn Hiếu cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Phạm Trọng Thể, chú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Trong một căn nhà thuộc khu phố Núi Tung, phường Suối Tre, thành phố Long Khánh, do những đối tượng trên cùng với.
Huỳnh Minh Thuận chú tại tỉnh Đồng Nai đang ở. Vật chứng thu giữ là 23 hồ sơ cho vay viết tay cùng với khoảng
Tờ rơi quảng cáo cho vay, nhiều thẻ căn cước công dân và một số vật chứng liên quan.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã cho hơn 100 lượt người trên địa bàn một số huyện.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vay từ đầu năm 2023 đến nay.
Với số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất khoảng 438% một năm.
Thưa quý vị và các bạn, Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết hiện xuất hiện một số đối tượng giả mạo nhân viên.
Các trung tâm đăng kiểm để gọi điện đến các chủ xe thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định và phải gia hạn đăng kiểm.
Đồng thời yêu cầu người dân phải chuyển một khoản phí nhất định và tiến hành.
Chiếm đoạt số tiền đó. Và thông tin chi tiết sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Theo đó, các đối tượng giả mạo nhân viên trung tâm đăng kiểm gọi tới các chủ xe, thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Và phải gia hạn đăng kiểm, yêu cầu nộp khoản phí 100.000 đồng.
Nếu chủ phương tiện tin tưởng và làm theo hướng dẫn, các đối tượng giả mạo sẽ gửi phiếu xác nhận gia hạn về qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Vì số tiền ít nên chủ phương tiện ô tô chủ quan, sẵn sàng chuyển khoản cho đối tượng.
Tự xưng là nhân viên của trung tâm đăng kiểm. Thì họ có nói là xe ô tô của nhà mình thì đã hết hạn đăng kiểm và cần gia hạn đăng kiểm. Mình thấy là khoản phí có 100.000 mà lại online thì rất là tiện, nên là mình đã chuyển khoản cho người đó. Trên thực tế, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã tải lên toàn bộ giấy xác nhận thời hạn kiểm định cho xe cơ giới.
Có hạn kiểm định từ ngày 3 tháng 6 năm 2023 đến 30 tháng 6 năm 2024.
24 thuộc diện được gia hạn kiểm định.
Chủ xe có thể tra cứu hạn kiểm định trên website chính thức của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
làm với thủ tục ra hạn đăng kiểm và với chính thức một trăm linh đồng

Hạn đăng kiểm.
Thì có thể là gia hạn ở app mình tải về điện thoại cũng như là các trang thông tin của Cục Đăng kiểm. Làm cái thủ tục gia hạn đăng kiểm và với chi phí 100.000 đồng, nó là hành vi vi phạm pháp luật. Và theo quy định của pháp luật thì đây là hành vi sử dụng hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản và đó là hành vi lừa đảo. Vì vậy là những cái người thực hiện hành vi này dù chỉ thu ở mức 100.000 thì cũng đã là có hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện nay, khi lực lượng chức năng càng siết lại hoạt động đăng kiểm.
Thì các hành vi gian dối liên quan đến đăng kiểm càng xuất hiện nhiều với thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Bởi vậy, người dân càng cần thận trọng khi nhận được các cuộc.
Gọi lạ yêu cầu chuyển khoản để tránh tiền mất không đáng có.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 1123 CDTTG ngày 18 tháng 11 năm 2023.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường quản lý sử dụng hóa đơn điện tử, góp phần đẩy mạnh công tác chuyển đổi số.
Bộ Tài chính chủ trì khẩn trương phối hợp với các bộ công an, tăng cường công tác tuyên truyền, lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện việc sử dụng hóa đơn điện tử, tuyên truyền mở rộng triển khai hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Khẩn trương hoàn thiện nâng cấp hệ thống hạ tầng kỹ thuật, công nghệ thông tin đối với hóa đơn điện tử.
Đảm bảo đáp ứng yêu cầu tiếp nhận dữ liệu hóa đơn điện tử trên cả nước được thông suốt, thuận lợi.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành, Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Triển khai ngay các giải pháp phù hợp, tăng cường thanh tra kiểm tra việc phát hành và sử dụng hóa đơn điện tử.
Đặc biệt là trong việc lập hóa đơn điện tử tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu cho các khách hàng theo từng lần bán hàng.
Bảo đảm đúng quy định pháp luật, xử lý nghiêm nếu không thực hiện hoặc cố tình không thực hiện.
Tăng cường kết nối, trao đổi thông tin dữ liệu với các bộ cơ quan liên quan, nhất là Bộ Công an để quản lý thuế hiệu quả.
Đặc biệt là đối với các hoạt động thương mại điện tử và kinh doanh trên nền tảng số, bảo đảm thu đúng, thu đủ, thu kịp thời.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các giải pháp phòng chống gian lận về hóa đơn điện tử, tăng cường phối hợp với cơ quan công an.
Và các bộ, cơ quan liên quan để phát hiện kịp thời hành vi vi phạm pháp luật và xử lý kịp thời, nghiêm chỉnh theo quy định.
Bộ Công an chủ trì việc kết nối dữ liệu dân cư với các cơ quan thuế và các cơ quan quản lý thuế, các địa phương.
Để phối hợp phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm không thực hiện hóa đơn điện tử.
Các bộ ngành và các cơ quan liên quan đẩy nhanh tiến độ triển khai các nhiệm vụ chuyển đổi số.
Ngăn ngừa các hành vi gian lận trốn thuế, chống thất thu thuế.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa có công văn yêu cầu các đơn vị trực thuộc tăng cường thực hiện các giải pháp.
Tham gia ổn định quan hệ lao động.
Và trong đó triển khai thiết thực hiệu quả các hoạt động chăm lo cho đoàn viên người lao động nhân dịp Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024, đảm bảo mọi đoàn viên người lao động đều có Tết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu các đơn vị tập trung thực hiện hỗ trợ đoàn viên người lao động bị giảm.
Thời gian làm việc, mất việc làm do doanh nghiệp bị cắt giảm đơn hàng, đảm bảo đúng thời gian, đúng quy định.
Không để sót đối tượng đủ điều kiện hỗ trợ.
Đặc biệt, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu công đoàn cấp trên cơ sở chỉ đạo hướng dẫn hỗ trợ công đoàn cơ sở.
Chủ động tham gia đề xuất với người sử dụng lao động xây dựng, công khai phương án kế hoạch trả lương thưởng Tết trước ngày.
Nghỉ Tết Nguyên đán ít nhất 20 ngày, giám sát việc thực hiện trả lương thưởng Tết, điều kiện làm việc, thời gian làm việc.
Thời gian nghỉ ngơi, làm thêm giờ, đảm bảo quyền lợi thỏa đáng cho đoàn viên, người lao động tăng ca, làm thêm giờ làm việc trong dịp Tết.
Thưa quý vị, Black Friday sẽ diễn ra vào ngày thứ Sáu, tức là ngày 24 tháng 11 tới. Nhưng mà hiện nay thì nhiều cửa hàng đã bắt đầu.
Thực hiện các chương trình khuyến mãi sớm Eri Black Friday.
Năm 2023, tình hình kinh tế khó khăn ảnh hưởng đến thu nhập của rất nhiều người, việc chi tiêu cũng hạn chế và trong giai đoạn cao điểm này.
Các doanh nghiệp sẽ bắt đầu các chương trình khuyến mãi đến 70%. Đặc biệt, doanh nghiệp sẽ bán các sản phẩm có tính sử dụng lâu dài.
Cho mục đích tiết kiệm của khách hàng. Tuy chưa đến ngày nhưng nhiều cửa hàng đã đưa ra hàng loạt khuyến mãi hấp dẫn, thu hút bạn trẻ đến mua sắm.
Những tuyến đường bán quần áo, giày dép, mỹ phẩm đều treo biển giảm giá khủng từ 30 cho đến 85%, thu hút nhiều sự chú ý của người trẻ.
Theo một số sàn thương mại điện tử, mỹ phẩm, thời trang, thực phẩm, đồ gia dụng thường là nhóm các mặt hàng có doanh số tăng mạnh trong dịp cuối năm.
Các sản cũng có chính sách hỗ trợ người bán để tăng doanh số giai đoạn cao điểm.
Kích cầu tiêu dùng trên nền tảng số cũng được coi là một kênh hiệu quả để tăng doanh số bán hàng trong dịp này.
Các doanh nghiệp hàng ngày còn thực hiện live stream theo những khung giờ nhất định để có thể thu hút thêm khách hàng online.
Khu vực Tây Nguyên đang bước vào vụ thu hoạch cà phê và thời điểm này thì cà phê được thu mua với mức giá cao nên bà con nông dân rất phấn khởi.

Trong nước, giá cà phê nhân xô lập mốc cao kỷ lục, có thời điểm lên đến 70.000 đồng một kg, cao hơn 65% so với cuối năm 2000.
Đây cũng là mức cao kỷ lục trong vòng hơn 20 năm nay, giúp người dân trồng cà phê được lợi.
Theo Tổng cục Hải quan, giá xuất khẩu cà phê cao nhất trong vòng 30 năm qua, bình quân đạt hơn 2.600 đô la Mỹ một tấn trong 2 tháng qua, tăng 17% so với cùng kỳ năm trước.
Niên vụ này xuất khẩu cà phê Việt Nam dự kiến sẽ thu về hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Giá cà phê năm nay tăng cao.
Một phần cũng bởi những tác động từ tình hình xung đột vũ trang và biến đổi khí hậu.
Hiện tượng Enino đã khiến cho năng suất cà phê tại Brazil bị sụt giảm.
Trong bối cảnh này, Việt Nam có lợi thế khi vẫn giữ ổn định diện tích trồng, đồng thời chú trọng nâng cao chất lượng bằng cách tiếp cận với sản xuất cà phê sạch, cà phê hữu cơ đạt những tiêu chuẩn, chứng nhận trong nước và quốc tế.